Trong cuộc họp báo thường kỳ của Bộ Ngoại giao diễn ra vào chiều nay mùng 3 tháng 12.
Phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Việt Nam Lê Thị Thu Hằng đã thông báo về hoạt động đối ngoại của Việt Nam.
Trong thời gian tới và trả lời các câu hỏi của phóng viên Việt Nam và quốc tế về các vấn đề mà báo chí quan tâm.
Trả lời câu hỏi đề nghị cho biết phản ứng của Việt Nam trước việc ngày 24 tháng 11 năm 2000.
Đài Loan Trung Quốc tiến hành tập trận bắn đạn thật tại khu vực xung quanh đảo Ba Bình.
Thuộc quần đảo Trường Sa của Việt Nam. Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng nêu rõ.
Như đã nhiều lần khẳng định, việc Đài Loan tổ chức diễn tập bắn đạn thật ở vùng biển xung quanh Ba Bình.
Thuộc quần đảo Trường Sa của Việt Nam là xâm phạm nghiêm trọng chủ quyền lãnh thổ của Việt Nam đối với quần đảo này.
Đe dọa hòa bình, ổn định, an toàn, an ninh hàng hải, gây căng thẳng và làm phức tạp thêm tình hình ở Biển Đông.
Việt Nam kiên quyết phản đối và yêu cầu Đài Loan không được tiến hành hoạt động diễn tập trái phép nêu trên.
Cũng như lặp lại các vi phạm trong tương lai.
Cũng tại buổi họp báo, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng đã thông tin một số hoạt động đối ngoại nổi bật.
Sẽ diễn ra trong tháng cuối cùng của năm hai nghìn hai mươi.